Với hành vi cướp tài sản, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Phúc sinh năm 2003.
Trú tại xã An Phước, huyện Châu Thành về hành vi trên.
Theo hồ sơ vụ án, Phúc là đối tượng nghiện game, không có nghề nghiệp.
Nên để có tiền chơi game vào chiều ngày 21 tháng 6, Phúc đi bộ đến ngã tư huyện Châu Thành.
Với ý đồ tìm người chạy xe ôm để cướp tài sản.
Tại đây Phúc đã giả vờ thuê ông Huỳnh Hữu Nghĩa là người chạy xe mô tô chở mình về nhà.
Khi đến khu vực vắng người, Phúc dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào lưng ông Nghĩa.
Làm nạn nhân bị thương ngã xuống đường.
Sau đó Phúc cướp 200 đồng cùng xe mô tô của ông Nghĩa rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra đến ngày 23 tháng 6, công an huyện Châu Thành đã xác minh làm rõ.
Phúc chính là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ tại thị trấn Châu Thành.
Tại cơ quan công an, Phúc đã thừa nhận toàn bộ hành vi cướp tài sản của mình.
Riêng xe mô tô cướp được, đối tượng đem bán 500 đồng, sau đó lấy tiền chơi game.